Và chính thức khánh thành vào ngày chín tháng 5 năm một nghìn.
Đây là cây cầu duy nhất của Hà Nội có thời gian thi công lâu nhất 11 năm.
Ban đầu do Trung Quốc giúp xây dựng và sau đó Liên Xô tiếp quản, viện trợ, khôi phục lại thi công từ tháng 6 năm 1900.
Việc thi công cầu Thăng Long do Xí nghiệp Liên hợp cầu Thăng Long đảm nhiệm.
Gồm 4 xí nghiệp cầu, một xí nghiệp cơ giới.
Mô hình xí nghiệp liên hợp là một điều đặc biệt mới mẻ với nghề xây dựng cầu lúc bấy giờ.
Lực lượng kỹ sư công nhân lúc đầu có 1.600 người, sau tăng lên 8.300 người.
Liên Xô đã giúp Việt Nam đào tạo thợ lặn sâu 50 mét, công nhân phun sơn, hàn tự động, kiểm tra hàn.
Trong suốt quá trình xây dựng, có sự tham gia của phía Liên Xô từ tháng 6 năm 1979 đến tháng 5 năm một nghìn.
Có tổng số 167 lượt chuyên gia sang làm việc.
Tất cả các công việc, kể cả các hạng mục phức tạp, đòi hỏi tay nghề và công nghệ cao.
Khi đó đều do công nhân Việt Nam thực hiện.
Các chuyên gia Liên Xô chủ yếu hướng dẫn, giám sát.
Trong quá trình xây dựng, phía Liên Xô cung cấp cho công trình cầu 49.000 tấn sắt thép các loại.
Tấn dầm cầu thép, gần 60.000 tấn xi măng mác cao.
Và nhiều máy móc thiết bị thi công như cần cầu lắp ráp tải trọng lớn.
Hệ thống hàn tự động để hàn liên kết dầm thép, máy xúc, máy ủi.
Xe lu, cano, thiết bị thí nghiệm, kiểm định. Công trình của cầu Thăng Long là một cái công trình nằm trong cái viện trợ thiết bị toàn bộ. Cho nên đi theo với nó là có một cái nhà máy sản xuất dầm thép mà cho đến nay thì cái nhà máy đó trong 30 năm sau khi hoàn thành Thăng Long.
Đã sản xuất rất nhiều dầm thép cho các cầu của chúng ta trong sử dụng trong 30 năm qua. Nói rằng Liên Xô viện trợ chúng ta cái công trình cầu Thăng Long không phải chỉ cái cầu để cho hai đường xe lửa, 6 làn xe ô tô và chạy trên vượt qua sông Hồng, mà là còn những cái đi theo nó. Đấy là rất quan trọng. Đến nay, sau hơn 30 năm khai thác, để nâng cao tuổi thọ, đáp ứng giao thương đi lại.
Cầu Thăng Long đang được tiến hành sửa chữa khẩn trương, bảo đảm cuối năm 2020 sẽ hoàn thành đưa vào sử dụng.
Năm tháng qua đi.
Nhiều cây cầu mới khác được xây dựng trên địa bàn thủ đô vượt qua sông Hồng như Chương Dương, Vĩnh Tuy, Thanh Trì, Nhật Tân, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Nhưng cây cầu Thăng Long vẫn mang một vẻ đẹp riêng và là chiếc cầu hữu nghị nối liền thủ đô với sân bay Nội Bài.
Cửa ngõ quan trọng đưa khách quốc tế đến Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.